Thưa quý vị, mặc dù tỉnh Thừa Thiên Huế đang triển khai tiếp nhận công dân từ vùng dịch bệnh trở về quê.
Với điều kiện phải qua chốt kiểm soát dịch bệnh để thực hiện khai báo y tế và đi cách ly tập trung theo quy định.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn tìm cách lén lút trở về địa phương không qua các chốt kiểm soát.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của các lực lượng chức năng.
Người dân Thừa Thiên Huế đang làm việc tại Đà Nẵng đã vào trang Facebook Xe ké miền Trung để tìm đặt xe về quê.
Rồi liên hệ qua số điện thoại với đối tượng Trương Thanh Minh, sinh năm 1983, tại thành phố Huế là lái xe.
Thỏa thuận đi từ Đà Nẵng về Thừa Thiên Huế với tổng giá tiền là 1.750.000 đồng mỗi người một chuyến.
Minh khai đã lái xe đi đường vòng, né các chốt kiểm dịch, thả khách đi bộ ven biển rồi bố trí xe khác đón đi đường vòng tiếp.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chở 6 người dân từ vùng dịch về Thừa Thiên Huế không qua kiểm tra y tế tại các chốt kiểm soát dịch.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm thông báo ngưng 5 tuyến xe buýt số 5, 61, 62, 63, 64 kết nối Tp Hcm với tỉnh Đồng Nai.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Cho đến khi có thông báo mới.
Cụ thể, tuyến số 5 bến xe buýt Chợ Lớn, bến xe Biên Hòa, tuyến số 61 bến xe miền Tây, bến xe Biên Hòa, tuyến số 62 Đại học Nông Lâm.
Bến xe Phú Túc, tuyến số 63 bến xe miền Đông, khu công nghiệp Nhân Trạch và tuyến số 64 bến xe miền Đông, khu công nghiệp Sông Mây.
Mới đây trên mạng xã hội đã đăng tải một video clip cho thấy trên đường ùn tắc kéo dài.
Một nam thanh niên mặc áo mưa đã điều khiển xe máy chạy lấn sang làn đường ngược chiều tại khu vực cầu vượt Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tuy nhiên, ngay sau khi đi tới chân cầu, thanh niên này bất ngờ bị một người đàn ông ngoại quốc đi xe phân khối lớn chặn đầu và ép quay lại.
Ban đầu nam thanh niên tỏ ra khá bối rối, tuy nhiên ngay sau đó người này cũng quay đầu xe lại và đi đúng chiều.
Sau khi clip được xuất hiện trên mạng xã hội, nhiều người đã tỏ ra bức xúc trước hành động của nam thanh niên, đồng thời dành lời khen cho chàng trai nước ngoài.
Trên mạng xã hội vừa xuất hiện một đoạn clip ghi lại hình ảnh một chiếc xe bán tải nhất quyết lái xe băng qua đường sắt mặc kệ còi tàu báo hiệu đã gây bức xúc, phẫn nộ cho dư luận.
Sự việc xảy ra tại phía bắc ga Chợ Tía, Hà Nội, chiếc xe bán tải lưu thông từ đường nhỏ ra quốc lộ 1, cùng lúc có đầu máy tàu hỏa đang đi tới.
Rất may chiếc xe đã băng qua kịp thời và không có vụ tai nạn đáng tiếc nào xảy ra. Vụ việc khiến nhiều người chứng kiến vô cùng hoảng sợ.
Nhiều bình luận cho rằng người tài xế đã quá coi thường luật giao thông và an toàn tính mạng của bản thân và những người khác.
Một số bình luận khác cho rằng cần có một hình phạt cho hành vi của người tài xế trên.